Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam tổ chức chương trình Khám phá Tết Việt nhằm quảng bá cho chương trình Tết Vui Xuân Kỷ Hợi 2019.
Sắc thái văn hóa Bắc Giang. Đây cũng là hoạt động phục vụ du khách trong và ngoài nước nhân dịp đón Tết Nguyên đán sắp tới khi đến với bảo tàng.
Tại Khám phá Tết Việt có sự tham gia của các nghệ nhân đến từ Bắc Giang, mang tới cho du khách những trải nghiệm độc đáo ấn tượng.
Về văn hóa truyền thống Việt ngày Tết, như du khách sẽ được chìm đắm trong những làn điệu quan họ thổ hà mượt mà, sâu lắng của những liền anh, liền chị.
Tham gia trò chơi dân gian cầu móc sôi động của người Việt ở Bắc Giang và khám phá văn hóa ẩm thực qua một số đặc sản địa phương.
Bên cạnh đó, khách tham quan, đặc biệt là các em nhỏ có cơ hội khám phá những nét văn hóa trong dịp Tết cổ truyền của dân tộc.
Qua một số hoạt động như gói bánh chưng, viết thư pháp, in tranh Đông Hồ, chơi các trò chơi dân gian của một số dân tộc.
Nổi bật trong hoạt động khám phá Tết Việt năm nay ở Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam là có sự tham gia của các nghệ nhân đến từ Bắc Giang.
Chương trình sẽ tiếp diễn vào ngày mùng 5 và mùng 6 Tết Kỷ Hợi.